Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2022.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đến dự chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
chủ tịch nước võ văn thưởng đến dự chỉ đạo hội nghị quân chính toàn quân năm hai nghìn hai mươi ba
Đã tập trung khắc phục khâu yếu, giải quyết việc khó và triển khai hiệu quả ba đột phá. Trước những biến động nhanh phức tạp của tình hình, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã kịp thời tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước.
Xử lý linh hoạt, mềm dẻo, hiệu quả các tình huống, giữ vững thế chủ động, không để bị động, bất ngờ, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, lợi ích quốc gia, dân tộc.
Tham mưu tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 và trình hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban hành nghị quyết về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Toàn quân thường xuyên duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới nội địa, không gian mạng và địa bàn trọng điểm, triển khai quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả.
Biểu dương những thành tích chiến công mà Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ toàn quân đạt được trong năm 2018.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đánh giá cao công tác hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng được tiến hành tích cực, chủ động, khôn khéo, linh hoạt, thực chất, hiệu quả.
Tiếp tục là điểm sáng trong những trụ cột của đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại nhân dân.
Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã tổ chức thành công giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam, Lào, Campuchia lần thứ nhất.
Kịp thời tham mưu xử lý hài hòa, mềm dẻo trong quan hệ hợp tác quốc phòng, có trách nhiệm các hoạt động đối ngoại quốc phòng đa phương, song phương và giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trọng tâm là Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 17 và ASEAN mở rộng lần thứ 10, Hội nghị an ninh quốc tế Moscow lần thứ 11.
Diễn đàn Hương Sơn Bắc Kinh lần thứ 10, đối thoại Shangri-La lần thứ 20, góp phần củng cố lòng tin, nâng cao vị thế, uy tín quốc tế của đất nước, của quân đội, bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Nêu rõ năm 2024 là năm có ý nghĩa quan trọng tăng tốc phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội 11 của Đảng bộ Quân đội.
Là năm diễn ra nhiều sự kiện lớn, kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, 80 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 35 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, Chủ tịch nước đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần tập trung tiếp tục thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Tiếp tục thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước về quân sự, quốc phòng, chủ động, nhạy bén, nâng cao năng lực nghiên cứu, dự báo.
Có đối sách xử lý linh hoạt, hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Tiếp tục tham mưu ban hành các chủ trương, chính sách, pháp luật về quân sự.
Quốc phòng đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong điều kiện mới, phối hợp triển khai hiệu quả nghị quyết Trung ương 8 khóa 13.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, đồng bộ với các chiến lược trong lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Và các nghị quyết về chiến lược phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh của 6 vùng kinh tế của đất nước.
Đây là những vấn đề rất lớn, có ý nghĩa chiến lược, lâu dài.
Mong các đồng chí.
Cố gắng làm thật tốt.
Chủ tịch nước đề nghị quân đội quán triệt sâu sắc đường lối quốc phòng toàn dân, chiến tranh nhân dân, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Với quan điểm dựa vào dân, lấy dân là gốc, là trung tâm, là chủ thể đề xuất cơ chế thích hợp để phát huy đầy đủ vai trò, trách nhiệm của hệ thống chính trị.
Tích cực tham gia xây dựng, củng cố nền quốc phòng toàn dân, thế trận lòng dân, phòng thủ quân khu, khu vực phòng thủ các cấp vững chắc.
Quân đội là lực lượng nòng cốt, chủ lực và quan trọng nhất trong bảo vệ Tổ quốc.
Vì vậy, phải tập trung nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu, duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu.
Quản lý, bảo vệ vững chắc vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa, không gian mạng, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ.
Phối hợp với các lực lượng giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn cả nước, chủ động ứng phó hiệu quả với các thách thức an ninh phi truyền thống.
Cực nghiên cứu, phát triển nghệ thuật quân sự, tác chiến, ứng phó hiệu quả với các loại hình chiến tranh công nghệ cao.
Đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện, đào tạo, diễn tập, đáp ứng điều kiện tác chiến mới.
Trọng tâm là tổ chức chặt chẽ, chất lượng, an toàn các cuộc diễn tập.
Nghiên cứu đưa vào sử dụng vũ khí chiến lược, vũ khí mới, hiện đại do ta chế tạo, sản xuất.
Để khẳng định độ tin cậy của vũ khí trang bị và nâng cao khả năng tổ chức chỉ huy.
Hiệp đồng tác chiến của các lực lượng.
Chủ tịch nước yêu cầu quân đội tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện, đào tạo, diễn tập.
Thực hiện tốt cơ chế chính sách, giải pháp thu hút, đào tạo, trọng dụng nhân tài.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong quân đội, đáp ứng điều kiện phát triển mới.
Quyết liệt thực hiện điều chỉnh tổ chức lực lượng để đến năm hai nghìn hai mươi.
Hoàn thành mục tiêu xây dựng quân đội tinh, gọn, mạnh, tạo tiền đề vững chắc.
Phấn đấu từ năm 2030 xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Ngày 1 tháng 1 năm 1914, mùng 1 tháng 1 năm 2024, sáng nay ngày 29 tháng 12 tại thành phố Huế.
Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức hội thảo khoa học Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, nhà lãnh đạo chiến lược.
Người chỉ đạo thực tiễn xuất sắc của cách mạng Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
70 báo cáo, tham luận của các chuyên gia, nhà nghiên cứu tại hội thảo đã làm sáng tỏ nhiều khía cạnh mới.
Về thân thế, sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng và những cống hiến to lớn của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Đối với sự nghiệp cách mạng. Qua đó khẳng định Đại tướng là người cộng sản kiên trung mẫu mực.
Nhà chính trị quân sự tài ba, một tấm gương đạo đức sáng ngời.
Phẩm chất, tài năng, những hoạt động cách mạng sôi nổi của đại tướng đã để lại cho cách mạng Việt Nam.
Một tài sản vô cùng quý báu về cả lý luận và thực tiễn trong lãnh đạo phong trào cách mạng.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội, lực lượng vũ trang, xây dựng quân đội cách mạng.
Đại tướng Nguyễn Chí Thanh sinh ra trong một gia đình nông dân yêu nước ở xã Quảng Thọ.
Huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Hơn 30 năm hoạt động cách mạng liên tục.
Trải qua nhiều cương vị công tác quan trọng, ông là lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo tài năng có uy tín của Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dịp này, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã trao 420 triệu đồng.
Hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo trên địa bàn huyện A Lưới.
Thưa quý vị, trong năm 2024, Thanh tra Chính phủ khẩn trương tập trung thanh tra những ngành, lĩnh vực nhạy cảm.
Dễ xảy ra tham nhũng tiêu cực, có nhiều đơn thư khiếu nại tố cáo.
Đây là chỉ đạo của đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Của ngành thanh tra diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Ngành thanh tra đã triển khai hơn 7.600 cuộc thanh tra hành chính và trên 193.700 cuộc thanh tra kiểm tra chuyên ngành.
Phát hiện nhiều vi phạm với kinh tế, kiến nghị thu hồi tài sản, chuyển cơ quan điều tra xem xét, xử lý hàng trăm vụ việc.
Tỷ lệ giải quyết khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền tiếp tục đạt trên 88%, nhiều vụ việc phức tạp được xử lý dứt điểm.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đề nghị trong năm 2020.
Ngành thanh tra tập trung thanh tra những ngành, lĩnh vực nhạy cảm, dễ xảy ra tham nhũng tiêu cực.
Có nhiều đơn thư khiếu nại tố cáo, nhất là những khâu lĩnh vực đã xảy ra vi phạm hoặc có biểu hiện nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Giải quyết kịp thời dứt điểm ngay từ cơ sở, không để phát sinh điểm nóng.
Đối với các vụ việc khiếu nại tố cáo phức tạp, kéo dài hoặc khiếu kiện vượt cấp lên trung ương.
Tinh thần là phải xử lý rứt điểm, không để phát sinh các vụ việc.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều khó khăn thách thức năm 2019.
Ngành nông nghiệp vẫn tiếp tục khẳng định vai trò là trụ đỡ của nền kinh tế, bảo đảm vững chắc an ninh lương thực.
Đó là chia sẻ tại họp báo tổng kết năm 2023 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Năm 2023, gia tăng toàn ngành nông nghiệp ước đạt 3,83%. Đây là mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm gần đây.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 53,01 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu đạt mức kỷ lục 12,07 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm trên 42,5% xuất siêu cả nước.
Sáu mặt hàng xuất khẩu đạt trên 3 tỷ đô la Mỹ là rau quả, gạo, hạt điều, cà phê, tôm, gỗ và sản phẩm gỗ.
Những tín hiệu xuất khẩu tốt của một số ngành hàng sẽ tạo tiền đề để năm 2024, ngành nông nghiệp tăng tốc trong xuất khẩu. Lúa gạo, hoa quả, thủy sản.
năm hai nghìn hai mươi ba gia tăng toàn ngành nông nghiệp ước đạt ba tám mươi ba đây là mức tăng trưởng cao nhất trong mười năm gần đây
Năm 2024, ngành nông nghiệp đặt mục tiêu tốc độ tăng trưởng GDP toàn ngành là 3 đến.

tặng thượng viện vương quốc campuchia
Trang thiết bị Văn phòng Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Gồm máy vi tính, máy in và một số thiết bị khác trị giá 100.000 usd.
Là phần quà của Quốc hội Việt Nam tặng Thượng viện Campuchia.
Nhân dịp Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Vương Đình Huệ thăm và dự hội nghị ipa 43.
Tổ chức tại Campuchia hồi tháng 11 năm 2022.
Số quà tặng lần này sẽ giúp Thượng viện Campuchia có điều kiện bổ sung thiết bị cần thiết.
Cho các ủy ban và các đơn vị trực thuộc, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đề ra.